Tiếp tục đà giảm sâu, số ca mắc Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh đã tiến sát về ngưỡng chỉ còn 3 con số.
Ngành y tế đang chủ động xây dựng phương án tiếp nhận và xử lý F để bệnh viện trở lại trạng thái bình thường.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết trong chiều tối ngày 10 tháng 10.
Số ca mắc Covid-19 trên địa bàn tiếp tục đà giảm sâu, tiến sát tới ngưỡng chỉ còn ba con số.
Trong 24 giờ qua, thành phố ghi nhận 1.067 trường hợp mắc Covid-19 và 82 ca tử vong.
Trong bối cảnh dịch bệnh đang chuyển biến theo hướng tích cực, thành phố đã triển khai hướng dẫn.
Xét nghiệm sars cov hai tại các cơ sở khám bệnh chữa bệnh trong tình hình mới.
Bên cạnh việc phân luồng khai báo y tế điện tử, tất cả bệnh nhân sẽ được sàng lọc.
Chỉ những trường hợp có yếu tố nguy cơ mới tiến hành xét nghiệm.
Khi phát hiện F qua test nhanh sẽ tiến hành cách ly ngay tại vùng cách ly hoặc khoa đơn vị covid mười chín.
Để lấy mẫu xét nghiệm pcr khẳng định.
Các bệnh viện sẽ khám và đánh giá tình hình sức khỏe của F để chuyển người bệnh.
Đến các khoa phòng hoặc chuyển đến bệnh viện chuyên điều trị covid mười chín trong trường hợp cần thiết.